Trong không khí của ngày đầu xuân mới tại xã Hợp Thành, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, đồng bào các dân tộc Lào Cai đã tổ chức lễ hội xuống đồng và ra quân sản xuất đầu năm mới, cầu chúc cho một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, nhà nhà ấm no hạnh phúc.
Ngay từ sáng sớm, bà con nhân dân các thôn đã đem đến nhà văn hóa những mâm cỗ là sản vật do chính bàn tay người dân làm ra với một lòng thành kính, dâng lên báo công với thành hoàng làng thành quả sau một năm lao động sản xuất và cầu cho một năm mới mùa màng bội thu.
Lễ hội xuống đồng hàng năm của đồng bào các dân tộc Lào Cai là dịp các già làng, trưởng bản, nam thanh nữ tú gặp mặt, tổ chức các cuộc thi đấu, trò chơi dân gian vui đón năm mới, qua đó phát huy và giữ gìn những giá trị bản sắc văn hóa dân tộc.
Tại buổi lễ, đại diện đồng bào các dân tộc Lào Cai đã xuống ruộng, cày những đường cày đầu tiên, báo hiệu một năm sản xuất mới và cầu mong gặp nhiều thuận lợi, mưa thuận gió hòa, thóc đầy bồ, lợn gà đầy chuồng, con người được bình an mạnh khỏe.